Hướng tới kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bệnh viện Tim Hà Nội và Bệnh viện Mắt Hà Nội phối hợp tổ chức khám bệnh.
Tư vấn kiến thức bảo vệ sức khỏe, cấp thuốc miễn phí cho các đối tượng chính sách là thương binh.
Bệnh binh, mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng trên địa bàn phường Cửa Nam.
Tại chương trình, đoàn bác sĩ của Bệnh viện Tim Hà Nội và Bệnh viện Mắt Hà Nội đã tiến hành khám bệnh.
Kiểm tra sức khỏe với các nội dung như khám nội tổng quát, kiểm tra thị lực, huyết áp, đo nhịp tim, siêu âm.
Khám các bệnh lý về tim mạch và kê đơn cấp thuốc cho hơn 100 người dân thuộc các gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng, người có hoàn cảnh khó khăn.
Bên cạnh đó, các y bác sĩ đã tiến hành kê đơn cấp thuốc miễn phí và hướng dẫn phương pháp điều trị.
Đồng thời tư vấn kiến thức phòng tránh một số bệnh phổ biến.
Từ đó nâng cao ý thức chăm sóc sức khỏe cho bản thân và gia đình.